Trong chuyến công tác tại Gia Lai, chiều ngày 15 tháng 9, tại trụ sở binh đoàn 15.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc với binh đoàn 15.
Binh đoàn 16 và Công ty Cà phê 15 Quân khu 5 về việc thực hiện đề án cơ cấu lại, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp quân đội.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Quốc phòng tiếp tục hoàn thiện đề án cơ cấu lại binh đoàn 15.
Binh đoàn 16 và công ty cà phê 15 bảo đảm bám sát kết luận của Bộ Chính trị, khẩn trương, thận trọng thực hiện đúng thời hạn, lộ trình và đúng pháp luật.
Về việc giải quyết các nguồn vốn vay, Phó Thủ tướng đề nghị Thống đốc Ngân hàng Nhà nước vận dụng tối đa theo thẩm quyền.
Kéo dài thời gian trả nợ và giảm lãi suất. Bộ Kế hoạch và Đầu tư rà soát lại và xác định rõ chức năng mô hình kinh tế đặc thù quốc phòng.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, dù bất kể hoàn cảnh nào, các đơn vị quốc phòng cần phải phát huy truyền thống quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng.
Truyền thống bộ đội Cụ Hồ, vượt qua mọi khó khăn thử thách, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, góp phần xây dựng quân đội, phát triển kinh tế xã hội và bảo vệ quốc phòng, an ninh trên địa bàn chiến lược quốc gia.